Hiram Maxim, cha đẻ của chiếc súng máy tự động đầu tiên trên thế giới.
Năm 1884, Hiram Maxim, một kỹ sư chế tạo tài năng người Mỹ, đã phát triển loại súng máy nạp đạn tự động đầu tiên trong lịch sử loài người.
Nó được gọi là súng Maxim.
Dù có bất cứ điều gì xảy ra, chúng ta đều có súng Maxim và chúng không có.
Đó là niềm tự hào của đế quốc Anh khi mô tả vũ khí chinh phục tột bậc của mình.
Phát minh này của Maxim đã khiến cho bộ mặt chiến tranh hoàn toàn thay đổi.
Nó giúp cho nhiều nước chiếm thế thượng phong, nhưng cũng khiến cả thế giới rùng mình vì mức độ nhã đạn khủng khiếp.
Hiram Maxim sinh ngày 5 tháng 2 năm 1840 tại một trang trại nhỏ ở Maine thuộc Hoa Kỳ.
Ngay từ nhỏ, cậu bé Hiram đã có tham vọng rất lớn.
Cậu tự coi mình là tài năng toàn diện về kỹ thuật, sẵn sàng thử tài với tất cả những.
Ông thợ lành nghề ở Maine.
Maxim là điển hình của con người tự học.
Thay vì theo học ở một trường đại học, ông lại chỉ thích ngồi nhà đọc sách về khoa học tự nhiên và toán học.
Ngoài ra hầu như không có nghề nào mà Maxim không nếm trải.
Ông từng làm người pha rượu, kẻ biển, làm thợ trong nhà máy, rồi trở thành nhân viên vẽ kỹ thuật.
Khi nào cảm thấy buồn chán thì ông tìm tòi làm ra những thiết bị máy móc mà khởi đầu là làm một cái bẫy chuột.
Sau này ông còn đọ sức với Thomas Edison.
Trong cuộc đua phát minh bóng đèn. Tuy nhiên, cuối cùng bằng sáng chế vẫn thuộc về đối thủ.
Cha đẻ của súng máy Maxim. Đầu những năm 80 thế kỷ 19, Maxim được chủ một doanh nghiệp điện lực cử sang châu Âu công tác.
Khi viếng thăm hội chợ công nghiệp, có một kẻ xa lạ nào đó đã khuyên Maxim hãy phát minh ra một cỗ máy giết người.
Đại loại một cái gì đó giúp cho người châu Âu cắt cổ kẻ thù nhanh hơn.
Và ý tưởng chế tạo súng máy đến.
Về Maxim sau khi ông bắn một phát đạn từ một khẩu súng bình thường.
Ông cảm thấy súng giật khá mạnh ở phía sau, mạnh đến mức nếu người bắn không cẩn thận thì có thể bị vỡ bả vai.
Maxim nghiền ngẫm, tại sao lại lãng phí một nguồn năng lượng mạnh đến như vậy?
Người ta có thể dùng cái năng lượng này để đánh bật vỏ đạn vừa bắn đi, đồng thời tự động nạp đạn mới.
Ông đã thực hiện thành công ý tưởng này vào năm 1800.
Loại súng này tạm gọi là súng Maxim, đây cũng là loại súng máy tự động đầu tiên trên thế giới.
Tổng tư lệnh quân đội Anh quốc vội vã đến xưởng của Maxim để nhìn tận mắt khẩu súng máy này.
Khẩu súng được đặt trên một cái xe kéo có hai bánh. So với những loại súng bình thường thì khẩu súng máy này có tần số xả đạn cao chưa từng có.
Cổ súng máy còn có một thùng chứa nước để làm mát nòng súng, vỏ đạn rơi vào một cái hộp ở bên dưới nòng.
Với loại súng máy này, người bắn chỉ việc bóp cò, có thể nói chưa bao giờ việc giết người lại đơn giản như thế.
Ngay cả hoàng đế Đức Wilhelm đệ nhất cũng rất.
Quan tâm đến loại vũ khí mới này. Năm 1887, ông cho Maxim trình diễn, so sánh súng Maxim với một số sản phẩm cạnh tranh của nhà chế tạo Richard Jordan Gatling và Thorsten Nordenfelt.
Những ưu thế của súng Maxim rất rõ.
Thí dụ loại súng Gatling Repetier, người ta phải mất rất nhiều sức mới lên đạn được.
Ngoài ra loại súng này lại hay hỏng hóc.
Trong khi đó, súng Maxim không có những khuyết điểm như vậy.
Khi quan sát trình diễn súng Maxim ở thành phố Viên.
Hoàng thái tử nước Áo không khỏi bàng hoàng.
Ông gọi loại súng này là một loại công cụ kinh khủng nhất mà tôi từng chứng kiến hoặc tôi có thể tưởng tượng nổi.
Ông đặt mua ngay với số lượng lớn loại vũ khí này để trang bị cho quân đội Áo Hung.
Năm 1888, Maxim thành lập một nhà máy sản xuất súng máy để tiện cho việc sản xuất và thương mại sản phẩm.
Hiram Maxim cực kỳ hài lòng, cuối cùng thì ông đã nhận được sự ca tụng, điều mà ông ta luôn khát khao.
Chính vì thế ông đã liên tục cải tiến Maxim.
Ông đã giảm được trọng lượng của cỗ súng máy xuống chỉ còn khoảng 70 kg.
Ngoài ra, Maxim còn nghĩ ra một loại băng đạn mới và chỉ cần 6 giây đồng hồ là có thể lắp ghép xong.
Hiram Maxim chưa lần nào phải quảng bá cho sản phẩm của mình, mà chính các cuộc chiến tranh là cách quảng bá tốt nhất cho sản phẩm của ông.
Thí dụ năm 1898, thời điểm đó một đơn vị quân đội Anh Ai Cập đã dùng súng của.
Maxim hành quân ngược dòng sông Nin để tiểu trừ những người lính cuối cùng thuộc đế chế Mahdi của Sudan.
Hoặc vào ngày 2 tháng 9 năm 1898 đã diễn ra trận chiến quyết định ở thành phố Omdurman thuộc Sudan.
Trên 60.000 binh sĩ Mahdistan xung trận với những bộ quân phục đầy màu sắc nhưng lại trang bị vũ khí hết sức nghèo nàn.
Họ hăng hái nhào vào đồn trại của quân đội Anh, cho đến khi binh lính Anh để những khẩu Maxim nhả đạn liên hồi và xác chết nằm la liệt trên chiến trường.
Winston Churchill, thủ tướng nước Anh sau này, đã tham gia cuộc chiến đó và ông mô tả rằng.
Vào thời điểm quyết định xuất hiện những chiếc xuồng canon, súng đại liên Maxim, khạc lửa ở khoảng cách gần, quân địch đang ào lên tấn công, bị chết như ngã rạ.
Kết quả, tổn thất phía quân đội Anh là không đến 50 người, phía Mahdistan đã có gần 10.000 người chiến binh bỏ mạng.
Hiram Maxim hào hứng nghe tin về cuộc chiến ở Sudan xa xôi. Đối với ông, cuộc chiến này chính là minh chứng rõ nhất cho phát minh của mình.
Bên cạnh súng máy Maxim, ông chăm chỉ thực hiện các sáng chế phát minh khác.
Ví dụ, ông đã chế tạo thành công loại thuốc súng không có khói hay phát minh ra Maxim Silencer hoặc là Suppressor, bộ phận giúp súng bắn ra mà không có tiếng nổ lớn.
Được phát minh vào năm 1909, Maxim Suppressor là bộ phận giảm thanh thành công thương mại đầu tiên.
Trong suốt cuộc đời mình, Maxim đã có trên 270 bằng sáng chế phát minh.
Từ súng máy Maxim và hơn thế nữa.
Nhờ phát minh ban đầu của Maxim, các nhà nghiên cứu đã đưa ra các phương án hoạt động khác thay cho nạp đạn nhờ lực giật.
Vào năm 1892, John Browning cùng với một nhà thiết kế vũ khí người Mỹ khác tên là Matthew S. Browning.
Đã được chính quyền Hoa Kỳ cấp bằng sáng chế cho một khẩu súng máy có cơ chế bắn hoàn toàn liên thanh nhờ trích lại một phần khí thuốc trong việc nạp đạn khi súng đang bắn.
Khẩu súng máy đó được sử dụng phổ biến bởi quân đội Hoa Kỳ từ năm 1800.
Sau đó, nó còn được Hoa Kỳ bán cho các nước như Canada, đế quốc Nga, Úc, Bỉ.
Năm 1893, đại úy Otkolek von Algeza, một sĩ quan cũ của quân đội Áo Hung, đã đăng ký một phát minh rất giống như vậy mà ông đã chuyển nhượng lại cho hãng Hotchkiss SC.
Sau đó hãng đã chế tạo ra một số mẫu mà đỉnh cao là loại súng máy hạng nặng nổi tiếng.
Hotchkiss Model 1914 trang bị cho không chỉ quân đội Pháp mà cho cả quân đội của nhiều nước khác, trong đó có cả Mỹ.
Mỹ dùng khẩu này cho tới tận năm 1919 khi mà khẩu M1919 Browning ra đời và thay thế.
Maxim M1910, loại súng không thể thay thế của quân đội Nga.
Maxim qua đời vào năm 1916. Sau này súng máy của Maxim xuất hiện trên thế giới với ba biến thể chính MG03.
m một nghìn chín trăm mười của đức được quân đội đức đưa vào sử dụng năm một nghìn chín trăm linh tám
1908. PMM-1910 của Nga được quân đội Nga sử dụng từ 19.
Và súng máy Vickers của Anh được quân đội Anh đưa vào sử dụng từ năm 1900.
Ba biến thể này nhìn thấy sử dụng rộng rãi trong Thế chiến thứ nhất.
Trong đó khẩu BM M1910 được xem là loại súng không thể thay thế của quân đội Nga.
Dựa trên những thiết kế ban đầu của Maxim.
MM1910 hoặc là Maxim M1910 là tên của khẩu súng máy hạng nặng danh tiếng.
Được quân đội Nga Hoàng sử dụng trong chiến tranh thế giới lần thứ nhất.
Và Hồng quân sử dụng trong chiến tranh thế giới lần thứ hai.
Nó được thông qua trong biên chế của quân đội Nga Hoàng từ tháng 2 năm 19.
Đến tháng 11 năm 1910, Maxim M1910 chính thức được đưa vào sản xuất.
Maxim M1910 sử dụng đạn 7,62 x 54 mm bán kính.
Của súng trường Mosin Nagant.
Maxim M1910 được lắp ráp trên bệ gồm hai bánh xe.
Với một khiên chắn phía trước.
sau khi nội chiến nga kết thúc vào năm một nghìn chín trăm hai mươi ba
Thì Hồng quân lại tiếp tục duy trì việc sử dụng và sản xuất hàng loạt loại súng này.
Đến năm 1930, theo xu thế hiện đại hóa.
Hồng quân thành lập một ủy ban chuyên làm nhiệm vụ hiện đại hóa vũ khí.
Trang bị đã có sẵn nhằm nâng cao tuổi thọ và thời gian phục vụ trong biên chế.
Maxim M1910 cũng được hiện đại hóa.
Hồng quân ra sức tìm kiếm những mẫu súng máy khác.
Mới hơn, tốt hơn, hiện đại hơn.
Để thay thế khẩu súng này từ cuối những năm 1900.
Nhưng gần như là vô vọng bởi ưu thế tuyệt vời của loại súng này.
Sau đó mẫu DS-39 của nhà thiết kế Vasily Degtyaryov.
Được kỳ vọng thay thế mẫu Maxim M1914.
Nhanh chóng bộc lộ nhược điểm lớn của nó.
Là đắt tiền, khó sản xuất, khó bảo trì.
Nên Hồng quân lại đành phải tiếp tục sản xuất và trang bị khẩu súng máy Maxim M1912.
Trong biên chế của Hồng quân.
Trong suốt Thế chiến thứ hai.
Hồng quân duy trì việc sử dụng và sản xuất mẫu súng Maxim M1910 rất ổn định.
Ngoài việc sử dụng với vai trò là súng máy bộ binh.
Maxim M1910 còn được sử dụng làm súng máy phòng không tầm thấp.
Và lắp ráp trên các tàu chiến, các phương tiện di chuyển.
Nhờ phát minh vĩ đại của Hiram.
Maxim mà quân đội nhiều nước trên thế giới đã cải tiến.
Để có được lợi thế trong các cuộc chiến.
Mặc dù vậy, những người yêu hòa bình lại cho rằng.
Hiram Maxim đã tạo ra cỗ máy giết người hàng loạt.
Gieo rắc cái chết cho hàng triệu người trên thế giới.
Nhưng nhìn một cách khách quan, không thể phủ nhận.
Súng Maxim là một phát minh vĩ đại trong lịch sử chiến tranh loài người.